Tiếp tục đến với những thông tin về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới.
Thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đang đối mặt với nguy cơ dịch COVID-19 lan rộng.
Sau khi liên tiếp phát hiện nhiều ca mắc mới lây lan trong cộng đồng trong vài ngày qua.
Quận Triều Dương ở Bắc Kinh, nơi có 3,5 triệu cư dân, sẽ triển khai 3 đợt xét nghiệm hàng loạt.
Từ 25 tháng 4, sau khi quận này ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 nhiều nhất trong đợt bùng phát dịch gần đây.
Trước tình trạng này, nhà chức trách y tế Bắc Kinh đã nhanh chóng tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Quận Triều Dương ở thủ đô Bắc Kinh, nơi có khoảng 3,5 triệu cư dân, sẽ triển khai 3 đợt xét nghiệm.
Acid nucleic hàng loạt, bắt đầu từ ngày 25 tháng 4, sau khi quận này ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 nhiều nhất.
Trong đợt bùng phát dịch gần đây nhất ở thủ đô của Trung Quốc.
Cơ quan phòng chống và kiểm soát dịch bệnh quận Triều Dương ngày 24 tháng 4 cho biết sẽ tiến hành xét nghiệm.
Đối với những người đang sinh sống và làm việc ở quận này vào các ngày 25, 27 và 29 tháng 4.
Cơ quan phòng chống dịch của quận Triều Dương cho biết, việc xét nghiệm mở rộng nhằm ngăn chặn.
Và cắt đứt tình trạng gia tăng số ca mắc mới COVID-19, qua đó bảo vệ sức khỏe và cuộc sống của người dân.
Theo các chuyên gia y tế, Bắc Kinh đã thực hiện các biện pháp hiệu quả và mạnh mẽ để ngăn chặn tình hình trở nên tồi tệ hơn.
Và kết quả xét nghiệm acid nucleic hàng loạt sẽ là chỉ số để thành phố thủ đô quyết định.
Có thực hiện thêm các biện pháp chống dịch như phong tỏa một số khu vực hay không.
Trong bối cảnh số ca mắc gia tăng, một số khu vực ở Triều Dương có các ca mắc COVID-19.
Đã xảy ra tình trạng người dân mua sắm hoảng loạn và một số khu chợ bị thiếu rau tươi tạm thời vào chiều 24 tháng 4.
Để xoa dịu tình hình, các công ty thương mại điện tử thực phẩm tươi sống ở Bắc Kinh.
Đã ngay lập tức kích hoạt cơ chế ứng phó khẩn cấp để phân bổ và tăng nguồn cung hàng hóa.
Bao gồm thịt, da cầm, trứng, sữa, trái cây tươi và rau quả.
Tuy nhiên, nhiều nền tảng thương mại điện tử về thực phẩm đã báo cáo tình trạng thiếu khả năng phân phối.
khi người dân cố gắng mua thực phẩm trực tuyến vào cuối ngày hai mươi bốn tháng tám
Trong cuộc họp báo vào hôm 24 tháng 4, Cục Thương mại thành phố Bắc Kinh đã nhấn mạnh.
Đủ nguồn cung cấp nhu yếu phẩm hàng ngày ở thành phố và các tuyến giao thông đến nguồn cung cấp hàng hóa đang hoạt động bình thường.
Cơ quan này kêu gọi các nền tảng thương mại điện tử chính tăng lượng hàng dự trữ và bổ sung nhân lực.
Để đáp ứng nhu cầu gia tăng của người tiêu dùng.
Kể từ ngày 22 tháng 4, tổng số ca mắc COVID-19 ở Bắc Kinh đã lên tới 42 ca, liên quan đến 6 quận của thành phố.
Trong số các ca mắc có giáo viên, sinh viên, công nhân trang trí nội thất, một người giao hàng.
Và một đầu bếp làm việc tại một nhà hàng, thực khách và những người lớn tuổi trong một nhóm du lịch.
Trong cuộc họp báo vào hôm 24 tháng 4, giới chức chính quyền thành phố Bắc Kinh cho biết.
Virus SARS-CoV-2 đã âm thầm lây lan trong thành phố trong một tuần và nhiều ca nhiễm mới đã được phát hiện.
Trong khi đó, Phó Giám đốc Trung tâm Phòng chống và Kiểm soát Dịch bệnh thành phố Bắc Kinh, Bàng Tinh Hỏa.
Cảnh báo nguy cơ gia tăng số ca mắc ở thủ đô Trung Quốc do các ca nhập cảnh, các đợt bùng phát dịch bên ngoài Bắc Kinh.
Cũng như dòng người gia tăng trong kỳ nghỉ lễ mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Bà Bàng Tinh Hòa cho biết, các mẫu giải trình tự gen của 4 ca mắc COVID-19 ở Bắc Kinh cho thấy.
Các trường hợp này nhiễm biến thể Omicron và liên quan đến các đợt bùng phát dịch theo cụm bên ngoài Bắc Kinh.
Gần 1 phần tư số người bị nhiễm từ 60 tuổi trở lên và 50% trong số này chưa được tiêm phòng.
Sau đợt bùng phát dịch ở Thượng Hải, dẫn đến việc người dân thành phố này bị thiếu lương thực.
Người dân Bắc Kinh đang lo lắng liệu tình trạng trên có xảy đến với mình.
Đây là bài toán khó đặt ra cho chính quyền thành phố này nói riêng và chiến dịch Zero Covid nói chung.